Vào lúc 3 giờ ngày 1 tháng 3, đồn biên phòng Cửa Việt, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị nhận được tin báo tàu cá QNA 90299 do anh Trần Công Tăng, thuyền trưởng cùng 11 thuyền viên bị nạn tại phao số 1 cửa biển Cửa Việt.
Nguyên nhân là do không quen với luồng lạch tại cảng Cửa Việt cộng với sương mù dày đặc nên tàu đã bị mất phương hướng và mắc cạn.
Đến 9 giờ 30 phút sáng ngày 1 tháng 3, lực lượng đồn biên phòng Cửa Việt đã kéo được tàu cá QNA 90299 vào cập cảng Cửa Việt an toàn.
Lực lượng đồn biên phòng Cửa Việt đã thăm hỏi, động viên và đăng ký cho tàu cá nhập và xuất cảng.